Hạn mặn kéo dài đã khiến bà con nhân dân tại các tỉnh miền Tây luôn trong tình trạng khan hiếm nước ngọt từ sau Tết cho tới nay.
Chia sẻ kịp thời với những khó khăn đó, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã huy động tàu xuồng, nhân lực và nước ngọt, gạo.
Vận chuyển đến các vùng trọng điểm giúp đỡ nhân dân ứng phó trong mùa hạn mặn.
Với 2.640.000 lít nước ngọt, 10 téc chứa nước loại 220 lít, 8.000 lít nước uống tinh khiết, gạo và các nhu yếu phẩm cần thiết.
Đã được những con tàu của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam kịp thời cập bến, cấp phát cho nhân dân, ngư dân khắc phục khó khăn trong những ngày hạn mặn này.
Thay mặt lãnh đạo địa phương cũng như toàn thể nhân dân huyện Thạnh Phú, xin chân thành cảm ơn tất cả các nhà tài trợ trong thời gian qua. Đặc biệt hôm nay thì có cảnh sát biển đến là hỗ trợ 1.000 mét khối nước. Đây là một cái tấm lòng rất là cao lớn, rất là đẹp để mà giúp cho huyện Thạnh Phú vượt qua cái khó khăn này. Việc làm thiết thực đã được các cán bộ, chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4, Đoàn Trinh sát 2 phối hợp với các địa phương.
Triển khai đưa nước ngọt đến với nhân dân huyện Thạnh Phú, huyện Mỏ Cày Nam, huyện Đại Bình, tỉnh Bến Tre, đảo Hòn Chuối, sông Đốc thuộc huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau. Song song với việc thực hiện chương trình 1.000 mét khối nước đối với mỗi huyện thì chúng tôi tăng cường cái hoạt động là tuyên truyền phòng chống dịch bệnh Covid-19 như là cấp phát khẩu trang rồi nước.
Rửa tay cho bà con ngư dân và cấp nước lọc tinh khiết cho bà con ngư dân trên các cái huyện bị xâm nhập mặn. Cũng trong dịp này, các lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã phát khẩu trang, các thiết bị y tế, nước rửa tay khô và tuyên truyền về tác hại cũng như cách phòng chống của dịch bệnh COVID-19 cho nhân dân, ngư dân ven biển.